Thưa quý vị, vào khoảng 10 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, Công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang đã bắt được đối tượng Phạm Thị Hà là hung thủ trong vụ án giết người khi đang trốn tại một nhà dân ở cùng tổ dân phố thôn Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên. Ngôi nhà này cách nơi gây án không xa.
Trước đó, phóng viên ANTV đã đưa tin vào tối ngày 11 tháng 4, tại tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên đã xảy ra một vụ án giết người.
Cơ quan công an xác định đối tượng Phạm Thị Hà sinh năm 1984, trú tại tổ dân phố Cầu Thượng là đối tượng gây án và bỏ trốn khỏi địa phương.
Nạn nhân là chủ cửa hàng quần áo thời trang tại thị trấn Nhã Nam, bị đối tượng dùng dao đâm chém nhiều nhát dẫn đến tử vong.
Ngay sau đó các lực lượng chức năng đã khẩn trương khám nghiệm hiện trường, đồng thời ra thông báo truy tìm hung thủ gây án.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành lấy lời khai, điều tra xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.
Đang ngồi uống bia thì thấy bàn bên cạnh đã có hai người đàn ông ngồi nhậu và có đặc điểm giống với kẻ đã gây thương tích cho mình 5 năm trước.
Tức giận nên Ngọc đã dùng dao tấn công làm một người chết và một người bị thương nặng.
Với hành vi côn đồ này, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Bùi Bảo Ngọc về tội giết người.
Theo cáo trạng cho biết, Ngọc từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Chưa được xóa án tích.
Vào năm 2018, do mâu thuẫn nên Ngọc bị một nhóm người đánh làm Ngọc bị mất một con mắt bên phải.
Từ đó Ngọc nuôi ý định trả thù.
Vào khuya ngày 24 tháng 11 năm 2020, Ngọc đang ngồi uống bia với hai người bạn tại một quán nhậu thuộc ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc.
Thì thấy anh Võ Tấn Quân và anh Trần Quang Lập đang ngồi nhậu ở bàn bên cạnh, có đặc điểm giống với người đã đánh Ngọc trước đó.
Ngọc liền lấy dao bấm trong túi quần ra, đi đến sau lưng Quân và Lập.
Rồi bất ngờ đâm vào cổ của Quân.
Lập thì bỏ chạy thì bị Ngọc đuổi theo đâm trúng vào lưng, hậu quả làm Quân tử vong tại bệnh viện, còn Lập bị thương nặng.
Khi biết Quân tử vong, Ngọc đã đến công an huyện Phú Quốc đầu thú.
Tại phiên xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Bùi Bảo Ngọc 16 năm tù giam về tội giết người.
Ngoài lãnh mức án 16 năm tù, Ngọc còn phải bồi thường cho gia đình bị hại số tiền trên 160 triệu đồng và cấp dưỡng cho con của nạn nhân đến năm 18 tuổi.
Với hành vi tụ tập gây dối trật tự công cộng trong đêm, một nhóm thanh niên vừa bị công an thành phố Hải Dương phát hiện và bắt giữ cùng với tang vật là rất nhiều hung khí gây án.
Vào khoảng 20 h ngày chín tháng 4, xuất hiện một nhóm thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô các loại mang theo hung khí, chạy tốc độ cao trên các tuyến đường thuộc địa bàn thành phố Hải Dương.
Công an thành phố Hải Dương đã thành lập hai tổ công tác tổ chức tuần tra kiểm soát trên các tuyến giao thông, kịp thời áp sát bắt giữ các đối tượng.
Hai đối tượng đã được đưa về trụ sở.
Và theo lời khai, các đối tượng hẹn nhau tại thành phố Hải Dương, sau đó điều khiển xe máy không biển kiểm soát hoặc che biển kiểm soát, cầm theo gậy tuyếp sắt, đinh ba và dao, tập hợp thành một đoàn khoảng 20 người chạy với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, hú còi vượt đèn đỏ qua các tuyến phố.
Đến 22 giờ cùng ngày, nhóm đối tượng gặp và gây sự với hai thanh niên đang điều khiển xe máy trên đường.
Một số đối tượng đã dùng hung khí mang theo tấn công làm một người bị thương.
Hiện công an thành phố đang tiếp tục triệu tập các đối tượng có liên quan để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, theo thống kê của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, có tới gần 50% các vụ tai nạn giao thông đau lòng đã xảy ra trong độ tuổi từ 16 đến 18 tuổi.
Và trong số những người bị xử lý vi phạm có khoảng 60% là học sinh không có giấy phép lái xe khi điều khiển xe mô tô, xe máy trên 50 phân khối.
Mặc dù ngành giáo dục, nhà trường và cơ quan chức năng đã tuyên truyền nhắc nhở.
Và xử phạt các trường hợp vi phạm, thế nhưng cá nhân học sinh và gia đình các em vẫn chưa ý thức được những hệ lụy từ vấn nạn này.
Phía sau cổng ra vào của một trường trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Mô tô xe máy gửi kín dọc vỉa hè.
Dưới lòng đường, được người dân trông coi, có thu phí.
Bên trong trường, lực lượng bảo vệ chỉ nhận trông giữ xe đạp, xe máy điện.
Nên học sinh đi mô tô xe máy đến trường thường gửi bên ngoài để nhà trường không kiểm tra phát hiện.
Theo quy định của Luật Giao thông đường bộ, người phải đủ 18 tuổi trở lên mới đủ điều kiện cấp giấy phép lái xe.
Còn từ 16 đến 18 tuổi chỉ được đi xe dưới 50 phân khối.
Thế nhưng khi lực lượng chức năng kiểm tra xử lý, các em học sinh viện nhiều lý do đột xuất.
Ngay từ đầu năm học, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng.
Cũng đã triển khai tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Chỉ đạo các trường học phối hợp với công an địa phương tuyên truyền luật giao thông đường bộ.
Giáo dục kiến thức pháp luật và kỹ năng điều khiển xe máy điện, xe đạp điện khi tham gia giao thông.
Tổ chức cho phụ huynh ký cam kết không giao mô tô xe máy khi các em chưa đủ tuổi.
Chưa có giấy phép đến trường.
Nhưng học sinh vẫn vi phạm.
Những trường hợp học sinh vi phạm về an toàn giao thông.
Sẽ xử lý theo những thông tư quy định của Bộ Giáo dục Đào tạo về đánh giá xếp loại học sinh.
Cái việc mà học sinh đi xe máy đến trường là cái giải pháp mà phối hợp với gia đình.
Để gia đình không đưa xe cho học sinh khi chưa đủ tuổi.
Chưa đảm bảo điều kiện để điều khiển phương tiện giao thông trên 49 phân khối.
Cái giải pháp mà phối hợp với gia đình là giải pháp hữu hiệu nhất.
Để xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Có liên quan đến độ tuổi học sinh sinh viên.
Công an Đà Nẵng đã chỉ đạo công an từ quận đến phường.
Nghiêm cấm các hộ dân không giữ xe của học sinh trên 50 phân khối.
Tăng cường xử lý thu giữ phương tiện, xử phạt phụ huynh học sinh giao xe.
Cho người điều khiển chưa có giấy phép lái xe.
Và gửi danh sách học sinh vi phạm về nhà trường để răn đe giáo dục. Thì trong thời gian vừa qua chúng tôi cũng đã ra quân nhiều đợt tấn công và đã xử lý.
Phạm giao thông và đặc biệt chúng tôi là có cái biện pháp xử lý là xử lý phụ huynh, những người giao xe cho các em chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện phân khối lớn đến trường để là vi phạm luật an toàn giao thông đường bộ.
Và chúng tôi đã cho các em là cam kết và gửi những cam kết đó về nhà trường.
Để nhà trường có việc phối hợp và tuyên truyền hướng dẫn trong các em trong thời gian đấy.
Trong cái việc mà nhiều em vi phạm tái diễn nhiều lần.
Chúng tôi là còn lưu lại hồ sơ và sẽ xử lý nếu ví dụ vi phạm tái diễn.
Thì chúng tôi sẽ gửi thông báo về trường và buộc nhà trường phải đình chỉ học tập.
Trong thời gian theo quy định của nhà trường.
Để hạn chế thấp nhất tai nạn giao thông xảy ra trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Phụ huynh cần phối hợp chặt chẽ với nhà trường, không giao mô tô xe máy trên 50 phân khối cho các em điều khiển khi chưa đủ tuổi quy định.
Đồng thời, nhà trường cần đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục an toàn giao thông bằng nhiều hình thức phong phú, trực quan.
Để các em có thể nhận thức được tầm quan trọng của việc chấp hành luật giao thông, phòng tránh những hậu quả khó lường.
Đột kích bất ngờ vào khách sạn Family 5 số 8 phường Tân Hồng, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang 211 đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Địa điểm này do Nguyễn Danh Thảo, chú thành phố Từ Sơn làm chủ.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ gần 52 gam ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật liên quan.
Qua test nhanh, 186 đối tượng dương tính với ma túy.
Bước đầu đấu tranh, Công an tỉnh Bắc Ninh đã điều tra làm rõ 63 đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật về ma túy.
một trăm hai mươi bốn đối tượng có hành vi vi phạm hành chính
Trước đó vào ngày 13 tháng 1, Công an tỉnh Bắc Ninh đã kiểm tra phát hiện 98 đối tượng tụ tập tại khách sạn này.
Tăng vật thu giữ là 29,45 gam ma túy tổng hợp.
Qua test nhanh, 57 đối tượng dương tính với ma túy.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 13 bị can về hành vi tàng trữ, mua bán, chứa chấp.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, sau khi công an tỉnh Bắc Ninh đấu tranh triệt phá và đang điều tra mở rộng vụ án.
Cơ sở kinh doanh này tiếp tục có nhiều biểu hiện hoạt động với tính chất phức tạp và thủ đoạn tinh vi hơn.
Chủ cơ sở là Nguyễn Danh Thảo đã ủy quyền cho nhiều lượt đối tượng khác nhau quản lý khách sạn.
Bán cổ phần cho một số đối tượng khác, đồng thời sửa lại các hệ thống cửa, hệ thống bảo vệ xung quanh kiên cố hơn.
Chỉ đạo các bộ phận quản lý hoạt động cảnh giác hơn trong việc cung cấp ma túy.
Và các phương tiện dụng cụ phục vụ việc sử dụng trái phép chất ma túy tại khách sạn.
Hướng dẫn khách để phương tiện cách xa khu vực của khách sạn để tránh chú ý của cơ quan chức năng và người dân.
Lại có thêm một vụ đuối nước thương tâm vừa xảy ra trên địa bàn huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk đã khiến cho hai em học sinh tử vong.
Người chị là học sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Nguyễn Huệ và em gái là học sinh lớp 3 trường tiểu học Bế Văn Đàn.
Vào chiều ngày 11 tháng 4, hai chị em đi cắt cỏ tại khu vực ao nước của gia đình.
Tại đây không may người em trượt chân rơi xuống ao. Thấy vậy người chị lao xuống để cứu em, nhưng không may cả hai chị em đều chết đuối thương tâm.
Sau khi xảy ra sự việc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Ea Tân đã cử lực lượng đến thăm hỏi, hỗ trợ gia đình tổ chức mai táng cho hai cháu.
Trước đó vào chiều ngày 10 tháng 4, trên địa bàn huyện Krông Năng cũng xảy ra vụ đuối nước thương tâm đã khiến cho ba học sinh của hai gia đình tử vong khi đi bắt.
Vào khoảng 9 giờ ngày.
Hôm nay, tại khu vực đô thị Cẩm Bình, phường Cẩm Bình, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, một biệt thự bất ngờ đã bốc cháy dữ dội.
Thông tin ban đầu cho biết, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Cẩm Bình cho biết rằng vụ hỏa hoạn xảy ra tại căn biệt thự số 233 khu đô thị Cẩm Bình của ông Đỗ Xuân Hòa.
Tại thời điểm xảy ra cháy, có vợ ông Hòa và một người giúp việc bị mắc kẹt trong đám cháy. Sau đó hai nạn nhân đã leo thang bằng dây thoát hiểm ra ngoài.
Và được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện. Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã triển khai cứu hộ dập lửa.
Tuy nhiên do trong biệt thự có nhiều đồ gỗ giá trị nên lửa cháy ngùn ngụt, công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn. Đến khoảng 10 giờ 30 phút, đám cháy đã được dập tắt.
Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân và thống kê thiệt hại của vụ cháy này.
Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra làm rõ vụ việc bé gái 7 tuổi tử vong nghi bị bạo hành.
Vào sáng cùng ngày, bé gái 7 tuổi ở xã Tân Thông Hội, huyện Củ Chi được người thân đưa đến bệnh viện đa khoa khu vực Củ Chi cấp cứu trong tình trạng trên người có nhiều vết bầm tím.
Khi bệnh viện tiếp nhận thì bé gái đã ngưng tim, ngưng thở. Bác sĩ xác định bé gái đã tử vong trước khi đến bệnh viện.
Do có nhiều dấu hiệu đáng ngờ liên quan đến cái chết của bé gái.
Phía bệnh viện đã thông tin cho công an huyện Củ Chi. Bước đầu công an huyện Củ Chi lấy lời khai những người liên quan, chờ kết quả khám nghiệm tử thi để xác minh làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua nhiều vụ án mạng đau lòng vẫn xảy ra mà nguyên nhân chủ yếu đều xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống hàng ngày.
Gây tâm lý hoang mang lo lắng trong nhân dân và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương, phản ánh tại địa bàn tỉnh Yên Bái.
Vào khoảng 11 giờ 30 phút.
Ngày 21 tháng 3, một vụ án mạng nghiêm trọng đã xảy ra tại thôn Kéo Quạng, xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng Bùi Văn Đảng sinh năm 1990 đã dùng dao truy đuổi rồi đâm vào bụng, vào cổ anh Bùi Văn Trinh sinh năm 1981 khiến nạn nhân tử vong.
Không dừng lại ở đó, Đảng gặp anh Trần Văn Dũng, sinh năm 1983, tiếp tục dùng dao đâm anh Dũng bị thương nặng rồi bỏ trốn.
Đến sáng 22 tháng 3, lực lượng chức năng phát hiện Bùi Văn Đảng đã treo cổ tự tử.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái phối hợp với các đơn vị chức năng cũng đã bắt giữ ba đối tượng gồm Sùng A Tùng, sinh năm 1980, Chảo A Sang, sinh năm 1976 và Sùng Nủ Dê, sinh năm 1900.
Cùng chú tại thôn Làng Ca, xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn về hành vi giết người.
Do có mâu thuẫn với ông Trào Chợp Lua từ việc tranh chấp đất đai nên các đối tượng đã đặt bẫy bằng mìn tự chế khiến nạn nhân tử vong.
Lần đầu tiên thì lên.
Hái lá ngón về cho vào nồi canh nhà ông Trào Chớ Plua để ông ấy ăn.
Lần thứ hai thì dùng nỏ bắn vào bụng ông ấy.
Cả hai lần ông Plua đều phải đi cấp cứu nhưng không chết nên chúng tôi đã chế tạo một quả mìn chôn phía dưới đường ống nước nhà ông Plua.
Sau đó cắt đứt ống dẫn nước để khi ông Plua đến sửa đường ống sẽ tác động vào bẫy khiến quả mìn nổ.
Theo số liệu thống kê, từ năm 2021 đến nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra 331 vụ.
Phạm pháp luật về trật tự xã hội, trong đó xảy ra 22 vụ giết người, làm chết 12 người, bị thương 61 người.
Các vụ án trên xảy ra chủ yếu xuất phát từ các nguyên nhân xã hội, những mâu thuẫn nhỏ nhất thời, tâm lý bộc phát dẫn đến hành vi giết người.
Trong thời gian tới thì lực lượng cảnh sát hình sự cũng sẽ phối hợp với các cấp chính quyền địa phương, các ban ngành trong tỉnh làm tốt công tác tuyên truyền.
Làm tốt những cái tổ hòa giải ở cơ sở để từ đó giám sát, phát hiện sớm những cái mâu thuẫn trong đồng bào, trong nhân dân.
Đối với cái đồng bào, đặc biệt là với những đồng bào ở vùng sâu vùng xa, như là các hủ tục mê tín dị đoan, những cái thủ tục như thả ma, rất nhiều vụ án xảy ra thì từ những cái mà suy nghĩ trình độ nhận thức như thế.
Để chủ động phòng ngừa.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm nói chung và tội phạm giết người nói riêng thì ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an.
Rất cần sự chung tay của các cấp, các ngành và các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội trong công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật trong nhân dân.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật, trang bị kỹ năng sống, cần bình tĩnh, kiềm chế khi xảy ra mâu thuẫn, bất đồng trong cuộc sống.
Và tìm cách giải quyết thỏa đáng để tránh những hậu quả đáng tiếc, đau lòng xảy ra.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ nổ xảy ra vào lúc 20 giờ 30 phút tối ngày 10 tháng.
Tại nhà của ông Ngô Văn Bảy ở ấp Tường Thọ, xã Thới Hòa, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long. Hậu quả là một người đàn ông tử vong.
Thông tin ban đầu, trước đó ông Bảy đã nhặt được một vật giống trái nổ tại vườn cam của ông Thuê ở xã Hòa Bình, huyện.

Lực lượng công an huyện Yên Mỹ đã phối hợp với công an xã Liêu Xá phát hiện và bắt quả tang 20 đối tượng đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa, thu giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng trên 140 triệu đồng cùng một số vật chứng.
Các đối tượng tham gia đánh bạc trong độ tuổi từ 24 đến 33 đều trú trên địa bàn xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ.
Còn tại tỉnh Vĩnh Phúc, lực lượng công an cũng vừa tiến hành truy quét thành công sới gà quy mô lớn nằm sâu trong trang trại khu dân cư, phát hiện hơn 40 đối tượng đang đánh bạc.
Cơ quan công an đã khống chế được tổng số 40 đối tượng, tạm giữ hơn 40 xe mô tô các loại cùng nhiều đồ vật tài liệu liên quan đến việc đánh bạc.
Các đối tượng này chủ yếu ở huyện Vĩnh Tường, Yên Lạc, Lập Thạch và một số ở thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sới bạc này do Lê Văn Thiệu đứng ra tổ chức.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 4 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra xác minh để xử lý những đối tượng có liên quan.

Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.